Chủ động xả trạm BOT khi xảy ra ùn tắc, đây là nội dung trong công điện của Bộ Giao thông Vận tải về việc bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các trạm BOT trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý này.
Bộ cũng yêu cầu tổ chức giao thông khoa học, cắm biển phân luồng, phân làn hợp lý tại khu vực trạm, không để xảy ra ùn tắc, đồng thời xử lý nghiêm các hành vi dừng đỗ không đúng theo quy định.
Ngoài ra, Bộ cũng yêu cầu các đơn vị cung cấp hồ sơ những đối tượng kích động, chống phá, quấy rối tại các trạm thu phí, chủ động đề xuất các giải pháp ngăn chặn, vô hiệu hóa các hành vi vi phạm pháp luật gây mất an ninh trật tự để xử lý nghiêm theo quy định.